Vào ngày 29 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy quét thành công một sới gà quy mô lớn nằm sâu trong khu dân cư, đã phát hiện hơn 40 đối tượng đang cá cược.
Các mũi trinh sát đồng loạt ập vào ngôi nhà số 52/7 Bầu Làng thuộc phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê đã phát hiện Phan Thiết Hùng và vợ là Nguyễn Thị Thu Hà.
Chú tại địa phương cùng nhau đứng ra tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Lê Quốc Thắng có nhiệm vụ ghi biện tại sới gà cùng với 40 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận tham gia sới gà do hai vợ chồng Hùng và Hà tổ chức từ lâu.
Vào riêng ngày 27 tháng 3, số tiền đánh bạc của các đối tượng tại sới gà đã lên tới là 500 triệu đồng.
Công an thành phố đã tạm giữ 16 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, đồng thời mời làm việc các đối tượng có liên quan để làm rõ vụ việc.